Thưa quý vị, dù giá vàng tăng cao nhưng vàng trang sức đang dần mất đi sức nóng.
Số lượng doanh nghiệp được hỗ trợ từ chính sách sau đại dịch hiện vẫn còn khá thấp.
Đáng chú ý, do bị siết chặt quản lý tại Trung Quốc, nhiều doanh nghiệp cho vay nặng lãi nước này.
Đã chuyển sang hoạt động tại Việt Nam. Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng những thông tin thị trường.
Giá thịt lợn chứng kiến mức tăng phi mã lên 96.000 đồng một kg tại một vài địa phương ở miền Bắc.
Tại miền Nam, giá lợn hơi đạt đỉnh mới 94.000 đồng một kg.
Đáng chú ý, thời điểm này, khi người nuôi sốt ruột tái đàn thì không dễ mua con giống vì khan hiếm.
Tại miền Bắc, giá lợn hơi tăng dựng đứng lên đỉnh từ 95 đến 96 đồng một kg.
Thị trường lợn hơi miền Trung duy trì mức giá 90 đồng một kg.
Trong khi giá lợn hơi ghi nhận tại các tỉnh phía Nam.
Tiếp đà tăng của tuần trước, cán mốc 94 đồng một kg.
Đây là mức đỉnh giá cao nhất tại thị trường lợn hơi miền Nam trong suốt thời gian qua.
Như vậy, trước những nỗ lực bình ổn thị trường của ngành nông nghiệp.
Không những giá lợn hơi không giảm mà còn có chiều hướng tiếp tục tăng cao.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, trong 8 năm qua,
Đã có 75 doanh nghiệp hoàn trả giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất vàng trang sức mỹ nghệ.
Tại tp hcm do không có nhu cầu sản xuất.
Những doanh nghiệp này đa phần là nhỏ lẻ, không đủ điều kiện để kinh doanh vàng miếng.
So với số giấy chứng nhận đã cấp là 555, số doanh nghiệp trả giấy chứng nhận chiếm tỷ lệ 13,5.
Còn lại 480 doanh nghiệp được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất vàng trang sức, mỹ nghệ vẫn đang hoạt động.
Thị trường vàng trang sức chầm lắng sau khi Nghị định số 24 của Chính phủ về hoạt động kinh doanh vàng có hiệu lực.
Số tài khoản nhà đầu tư trong nước mở mới trong tháng 4 vừa qua chỉ xếp sau con số kỷ lục 40.651 tài khoản.
Được thiết lập vào tháng 3 năm 2018 khi VN Index đạt đỉnh lịch sử 1.200 điểm.
Nhịp giảm sâu của thị trường chứng khoán Việt Nam trong giai đoạn vừa qua đã kích hoạt làn sóng mở tài khoản bắt đáy chứng khoán.
Theo Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam, nhà đầu tư trong nước đã mở mới 36.721 tài khoản chứng khoán.
Trong tháng 4 năm 2020, tăng gần 5 tài khoản so với tháng trước.
Tuy vậy, nhà đầu tư nội và ngoại đang có quan điểm trái chiều nhau.
Trong khi nhà đầu tư nội đang khá hào hứng bắt đáy, thì khối ngoại lại rút vốn một cách mạnh mẽ.
Dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi được Bộ Giao thông Vận tải bổ sung nhiều quy định mới.
Trong đó có quy định xe máy phải bật đèn cả ngày khi tham gia giao thông.
Các quy định trên được tham khảo từ Công ước 1968 về biển báo và tín hiệu đường bộ.
Quy định bật đèn xe máy cả ngày nhằm tăng nhận diện, giúp người điều khiển ô tô dễ dàng nhận diện các phương tiện đang lưu thông.
Đặc biệt là đối với xe tải, thường có những điểm mù mà người ngồi trong ô tô không phát hiện được.
Từ đó góp phần làm giảm tai nạn giao thông. Hiện nay, các loại xe phải bật đèn từ 19 h đến 5 h sáng hôm sau.
Trong nhiều năm qua, du lịch Việt Nam luôn đứng sau Thái Lan, Singapore.
Đây là lúc Việt Nam tận dụng lợi thế thành tích chống dịch COVID-19 an toàn.
Với nỗ lực phục hồi du lịch sau dịch, Việt Nam có thể thu hút khách từ những thị trường đang có nhu cầu cao trong quý tư 2020.
Chính phủ cần nghiên cứu chọn lọc mở lại các đường bay, bỏ dần hạn ngạch.
Du lịch chỉ có thể phát triển khi ngành hàng không hoạt động lại bình thường.
Di chuyển trong du lịch hiện nay đều bằng đường hàng không.
Bên cạnh đó, nghiên cứu phát triển lại một số thị trường quốc tế có chọn lọc như thị trường châu Âu, Hàn Quốc, Nhật Bản để thu hút khách.
Khảo sát với hơn 130 doanh nghiệp của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy.
Các giải pháp hỗ trợ của chính phủ phù hợp với kỳ vọng của cộng đồng, nhưng quá trình thực thi còn nhiều bất cập.
Nguyên nhân do thủ tục hành chính rườm rà, quy trình phức tạp, tiến độ thực hiện chậm.
Mới chỉ có 2,9 doanh nghiệp chính thức nhận được sự hỗ trợ từ các chính sách.
Trong khi đó, 21,2% doanh nghiệp đã biết tới chỉ thị và đã được hướng dẫn nhưng chưa tiến hành thực hiện.
Đã biết tới các chính sách hỗ trợ nhưng chưa biết đầu mối để tiếp cận.
Số doanh nghiệp còn lại thậm chí chưa biết đến các chính sách này.
Việc chính phủ Trung Quốc siết chặt quản lý khiến nhiều ứng dụng cho vay nặng lãi chuyển sang Việt Nam.
Hiện có khoảng 60 đến 70 doanh nghiệp của Trung Quốc đã vào Việt Nam lập doanh nghiệp và thuê người Việt đứng tên.
Để cho vay tiền online thông qua các app với lãi suất cắt cổ.
Nhóm người Trung Quốc núp bóng doanh nghiệp cho vay tiền qua các ứng dụng trên điện thoại như vay tốc độ, video online.
Đến nay nhóm đã cho 60 người vay khoảng 100 tỷ đồng, lãi suất đến hơn 1.000% một năm.
Nhiều người vay của các ứng dụng này cho biết, do thời gian vay ngắn, lãi suất cao, nhiều người không kịp xoay tiền để trả nợ.
Đường cùng, họ được gợi ý vay app khác để trả nợ cũ, thực chất cũng là app trong đường dây của nhóm người Trung Quốc.
Có trường hợp vay từ 18 đến 20 app không thể trả nợ.
Và đã tính đến chuyện tự tử.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.